Thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã tiến hành giả soát và sáp nhập các thôn bản, tổ dân phố.
Bảo đảm mỗi thôn có trên 100 hộ, mỗi tổ dân phố có trên 150 hộ, từ đó giúp tinh gọn hệ thống.
Chính trị, nâng cao hoạt động quản lý ở thôn, tổ dân phố. Tuy nhiên, tại một số địa bàn thì.
Việc sáp nhập vẫn nảy sinh những khó khăn cần quan tâm tháo gỡ.
Trước đây thôn Na Nối, xã Bản Sen được lựa chọn để xây dựng thôn kiểu mẫu, nhưng sau khi sáp nhập.
Với Bãi Nghệ, thôn khó khăn nhất của xã, thì nhiều tiêu chí thôn kiểu mẫu lại thành không đạt.
Nhất là tiêu chí về hộ nghèo. Chính vì vậy, vào thời điểm này, người dân hai thôn lại bắt tay vào.
Những công việc mới, tích cực chuyển đổi cơ cấu cây trồng, tăng gia lao động sản xuất để nâng cao thu nhập.
Khi sáp nhập thôn thì cũng còn gặp cái khó khăn. Thứ nhất là trong cái địa bàn của thôn.

giảm gần bốn người hoạt động không chuyên trách đặc biệt việc sáp nhập đã giảm
được sáu trăm hai mươi bảy thôn bản tổ dân phố giảm gần bốn người hoạt động không chuyên trách đặc biệt việc sáp nhập đã giảm được
Cái hài hòa cho lắm.
Mặc dù vẫn còn một số khó khăn, tuy nhiên việc sáp nhập các thôn bản, tổ dân phố đã mang lại những hiệu quả tích cực trong việc sắp xếp tinh gọn bộ máy. Theo thống kê từ năm 2015 đến nay, tỉnh Lào Cai đã thực hiện sáp nhập và giảm được 627 thôn, bản, tổ dân phố, giảm gần 4.000 người hoạt động không chuyên trách. Đặc biệt, việc sáp nhập đã giảm được kinh phí hơn 53 tỷ đồng mỗi năm. Việc sáp nhập thôn bản tổ dân phố là cái chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước nhằm đổi mới, sắp xếp, tinh gọn lại tổ chức bộ máy, đảm bảo hoạt động hiệu lực và hiệu quả. Có điều kiện để tập trung vào nguồn lực trong việc xây dựng cái cơ sở hạ tầng nông thôn, từng bước để phát triển cái kinh tế xã hội ở thôn, tổ dân phố. Cùng với việc sáp nhập,
Nhiều thôn bản, tổ dân phố tại Lào Cai đã thực hiện việc nhất thể hóa chức danh bí thư kiêm trưởng thôn, trưởng bản, bí thư kiêm tổ trưởng tổ dân phố, giúp cho việc lãnh đạo triển khai thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước được kịp thời, hiệu quả và hiệu lực hơn, góp phần tạo sự chuyển biến đáng kể, nâng cao đời sống của nhân dân.